Chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin là các tin tức an ninh kinh tế cập nhật. Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Đoàn Thị Anh Thư, 33 tuổi, trú tại.

Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Kiểm tra xe ô tô lưu thông ở khu phố An Hòa, phường Hóa An do Diễn điều khiển, Lộc ngồi cùng xe, công an thành phố Biên Hòa phát hiện trên xe có 50 hộp pháo hoa nổ có tổng trọng lượng là 90,6 kg.
Hai đối tượng khai nhận số pháo nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng chưa rõ lai lịch từ huyện Đức Huệ, Long An để giao cho khách tại thành phố Biên Hòa.
Để đánh lạc hướng sự truy bắt của cơ quan công an, trên đường đi hai đối tượng nhiều lần thay đổi biển số giả cho xe ô tô.
Trong ngày 25 tháng 1, tức là mùng 4 Tết, lượng hành khách tại sân bay Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất.
Đạt khoảng 220.000, con số này sẽ tiếp tục tăng cao vào những ngày cao điểm sau Tết.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đón hơn 137.000 lượt khách với gần 900 chuyến bay.
Theo đó thì tổng khách qua ga quốc nội là hơn 120.000 lượt, khách qua ga quốc tế hơn 34.000 lượt.
Lượng khách này được đánh giá là cao nhất kể từ trước Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đến nay.
Và trong cùng kỳ 3 năm gần nhất, tại sân bay Nội Bài.
Tính có hơn 500 chuyến bay, số lượng hành khách qua cảng ước tính 80.000 lượt hành khách.
Trong đó thì có khoảng 58 khách quốc nội và hơn 21 lượt khách quốc tế.
Theo cảng hàng không quốc tế Nội Bài, sản lượng chuyến bay và hành khách trong ngày mùng 4 Tết.
Tăng đáng kể so với 3 ngày nghỉ lễ đầu tiên.
Mặc dù lượt khách trong ngày luôn ở mức cao, nhưng các sân bay không ghi nhận tình trạng ùn ứ.
Thưa quý vị, năm qua Việt Nam xuất siêu 11,2 tỷ đô la Mỹ, trong đó thì riêng Bình Dương.
Đạt 9,2 tỷ usd, chiếm trên 80% của cả nước.
Kết quả tích cực này được nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá là tổng hòa của ba yếu tố.
Sức mạnh nội tại của doanh nghiệp, cơ hội đến từ các hiệp định thương mại mà Việt Nam ký kết.
Cùng với sự hỗ trợ linh hoạt của chính quyền địa phương.
Trong đó thì nhận định thời thế để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Chính là mấu chốt giúp cho Bình Dương duy trì và phát triển trong khó khăn thách thức.
Năm 2022, kim ngạch xuất nhập khẩu.
Của Bình Dương đạt 61,5 tỷ đô la Mỹ, trong đó thì xuất siêu đạt trên 9,2 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường Hoa Kỳ chiếm tỷ lệ lớn nhất, đây là mức xuất siêu cao nhất những năm gần đây của Bình Dương.
Cũng trong năm 2022, Bình Dương đạt hầu hết các chỉ tiêu đã đề ra.
Trong đó nổi bật là duy trì được đà tăng trưởng, tốc độ phát triển kinh tế đạt 8,02.
Thu hút đầu tư trong và ngoài nước đều cao nhất trong những năm gần đây.
Trong đó thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 3,14 tỷ đô la Mỹ.
Thu hút đầu tư trong nước hơn 100.000 tỷ đồng, tương đương 4,3 tỷ đô la Mỹ.
Quy mô nền kinh tế 2022 của Bình Dương đạt 459 tỷ đồng.
Đứng thứ ba cả nước, chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Từ ngày 24 tháng 1, tức là mùng 3 Tết, băng giá đã xuất hiện phủ trắng tại đỉnh Tà Xùa.
Xã Bản Công và đỉnh Tà Trì Nhù, xã Xà Hồ, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, đặc biệt là.
Tại các xã vùng cao, nhiệt độ về đêm và sáng xuống thấp như hiện nay.
Huyện Trạm Tấu đã tập trung triển khai nhiều phương án phòng chống rét và dịch bệnh cho gia súc.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại do giá rét gây ra.
Huyện Trạm Tấu hiện có trên 43.400 con gia súc.
Tăng gần 4 con so với cùng kỳ năm trước. Để thực hiện tốt công tác phòng chống rét.
Cho đàn gia súc, huyện đã yêu cầu các xã và thị trấn chủ động tuyên truyền.
Vận động đến các hộ chăn nuôi thực hiện bắt buộc các biện pháp.
Phòng chống đói, chống rét, dịch bệnh cho gia súc.
Cùng với đó là huyện chỉ đạo các xã, thị trấn vận động nhân dân làm trên 3.150 cây dơm.
Trồng thêm diện tích cỏ voi, ngô sinh khối, vận động người dân.
Tiêm phòng một số loại vaccine nhằm đảm bảo cho gia súc phát triển tốt nhất.
Những ngày mở biển đầu xuân của ngư dân Vĩnh Linh không khác gì với nhiều địa phương ven biển ở Quảng Trị.
Tuy nhiên thì ở vùng biển bãi ngang Vĩnh Linh, trước khi ra biển.
Thì người dân ở Vĩnh Linh đều thắp hương trên ban thờ của Bác Hồ.
Đây là phong tục đã có từ rất lâu, được ngư dân gìn giữ và phát huy.
Đối với ông Võ Văn Liễn ở thôn Đông Luật, xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh.
Mỗi lần mở biển đầu xuân, ngoài cúng trên thuyền đi biển.
Gia đình ông Liễn thường làm một mâm cơm mắm để đặt lên bàn thờ Bác Hồ.
Rằm lúc là biển làng thì trên nhà chuẩn bị cũng mâm cơm.
Và hoa quả đặt trên bàn thờ Bác Hồ cầu cho mưa thuận gió hòa.
Đi biển làm ăn là gặp nhiều may mắn.
Sau khi mở biển đầu xuân, ông Liễn cũng như nhiều ngư dân khác lên tàu ra khơi.
Những chuyến biển đầu xuân Quý Mão này, ngư dân ở xã Bãi Ngang, Vĩnh Thái đánh bắt rất hiệu quả.
Trong năm mới này thì một chuyến biển là một đêm bà con là hai lao động.
Có khi là thu nhập tới 2 đến 30 triệu trong.
Một đêm. Tết này bà con rất phấn khởi trong vấn đề thu nhập.
Toàn xã Vĩnh Thái có gần 1.000 hộ dân, trong đó có trên 500 nhân lực đi biển.
Hầu hết ngư dân ở xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh trước khi ra biển đều có phong tục là làm mâm cơm đặt trên bàn thờ Bác Hồ.
Mỗi một người dân quê hương Vĩnh Thái, nhà nào cũng có treo ảnh Bác Hồ để là một biểu tượng của một tưởng nhớ đến Bác.
Và luôn luôn tri ân những cái công lao đóng góp to lớn của Bác Hồ.
Cũng như là đó là một cái biểu tượng sống để cho bà con làm động lực để thúc đẩy trong quá trình cuộc sống.
Không chỉ ngư dân ở xã Vĩnh Thái có phong tục thắp hương trên bàn thờ Bác Hồ mỗi dịp mở biển đầu xuân.
Toàn huyện Vĩnh Linh, nhà nào cũng thờ Bác Hồ cùng với ông bà tổ tiên.
Đây là sự tôn kính với Bác Hồ, thể hiện bằng hành động.
Đó là việc lập bàn thờ.

Thưa quý vị, hôm nay là mùng 4 Tết.
Nhiều siêu thị và chợ dân sinh đã mở cửa trở lại.
Đáng chú ý là giá cả của các mặt hàng cơ bản ổn định, lượng hàng hóa phong phú, đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại khu vực chợ Đồng Sa.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Nhiều quầy hàng đã mở bán trở lại phục vụ người dân.
Chủ yếu tập trung vào các mặt hàng rau củ quả, thực phẩm tươi sống.
Giá cả thì là không biến động.
Rau củ quả đều rẻ, không đắt lắm.
Gọi là hàng nấm thì nó chỉ gọi là hơi nhích nhích một tí thôi.
Chứ còn rau cỏ thì là rau thì.
Rẻ, vì sao là hàng nhiều mà người mua thì lại ít.
Giá cả ổn định, hàng hóa phong phú, dồi dào.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên.
Lượng người mua hàng vẫn chưa nhiều.
Khiến nhiều tiểu thương lo lắng.
Năm nay thì kể cả là trong năm lẫn ra Tết thì giá cả thì nó vẫn bình thường thôi.
Nó cũng không được như mọi năm đâu.
Nó chậm từ trong năm.
Các mặt hàng đều rất là phong phú, cũng dễ mua, dễ bán.
Không có gì phải lo lắng nhiều.
Nhìn chung, tình hình giá cả thị trường trong những ngày đầu năm không biến động nhiều.
Do nguồn cung dồi dào, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Sức mua không lớn nên thị trường không có hiện.
Tượng khan hàng, sốt giá.
Một trong những lý do đó là lượng người dân trở lại thủ đô chưa nhiều.
Vì thế trong những ngày tới, hoạt động mua bán dự báo sẽ trở nên sôi nổi hơn.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin về kinh tế tiêu dùng trong ngày mùng 4 Tết Quý Mão 2023.
Ghi nhận tại tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng, giá tôm nguyên liệu bán cho doanh nghiệp trong Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đã giảm từ 20 đến 30 ngàn đồng một kg so với thời điểm trước Tết.
Do phần lớn các nhà máy vẫn đang trong kỳ nghỉ lễ chưa hoạt động lại.
Hiện giá tôm loại 20 con 1 kg chỉ còn 260.000 đồng, giảm 30.000 đồng so với trước Tết.
Loại 25 con 1 kg, giá 200.000 đồng, giảm 20.000 đồng so với trước Tết.
Và loại 100 con 1 kg giá 80 đồng, giảm 16 đồng.
Theo các doanh nghiệp chế biến, giá tôm nguyên liệu dự kiến sẽ tăng trở lại từ 10 25 ngàn đồng một kg.
Tùy theo kích cỡ từ mùng 5, tức ngày 26 tháng 1, khi các doanh nghiệp chế biến tôm xuất khẩu khai trương và công nhân đi làm trở lại.
Liên quan đến phản ánh trên địa bàn tp hcm.
Có một số cây xăng đóng cửa với lý do nghỉ Tết.
Cục Quản lý thị trường tp hcm cho biết trong những ngày qua.
Lực lượng thường xuyên giám sát tình hình kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Hiện tình hình cung ứng xăng dầu vẫn ổn định.

trong ngày hai mươi năm tháng một cục quản lý thị trường tp hcm đã chỉ đạo đội quản lý thị trường số ba

Kiểm tra các cây xăng đang đóng cửa.

Nhằm chấn chỉnh hiện tượng đóng cửa nghỉ Tết nếu có.
khắc phục hiện tượng thiếu nhân viên dân nghỉ tết

không ấn săn để phục vụ người dân trước trong và sau tết nguyên đáng
bên cạnh đó tổng cục quản lý thị trường cũng yêu cầu hệ thống kinh doanh săn dầu
bên cạnh đó tổng cục quản lý thị trường cũng yêu cầu hệ thống kinh doanh săn dầu
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo và công điện của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành.

lượng kiều hốt chuyến về thành phố năm hai nghìn hai mươi hai

Nguyên nhân chủ yếu do khó khăn kinh tế cùng với lạm phát tăng cao tại nhiều nước.
Và ảnh hưởng của các yếu tố địa chính trị.
tuy nhiên kiều hối vẫn là điểm sáng khi chiếm khoảng bốn mươi tám tổng thu ngân sách nội địa
và ảnh hưởng của các yếu tố địa chính trị

Ngoại tệ quan trọng giúp đảm bảo cung cầu ngoại tệ.
Tăng dự trữ ngoại hối quốc gia cũng như giảm sức ép tăng tỷ giá của đồng bạc.

Đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Dự kiến kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng bình quân từ 7 đến 10% mỗi năm.
Nhằm đáp ứng nhu cầu cho hàng trăm ngàn du khách du xuân.
trong dịp tết nguyên đáng quý mạo hai nghìn hai mươi ba
Các công ty lữ hành cũng đã đưa ra hàng trăm tour mới trong nước và quốc tế.
Trong đó Sài Gòn Tourist cho biết từ mùng 1 đến mùng 3 Tết.
Có 200 đoàn khách đi tour trong nước.
Và hơn 70 đoàn khách đi tour nước ngoài.
Tương tự, Vietravel cũng ghi nhận lượng lớn du khách đăng ký mua tour trong nước.
Từ 1 đến 5 ngày.
Tour nước ngoài từ 4 đến 6 ngày để thời gian chuyến đi phù hợp với lịch nghỉ Tết.
Các điểm đến trong nước được khách chọn nhiều như liên tuyến Hà Nội kết nối Đông Tây Bắc.
Nghỉ dưỡng tại Phú Quốc, Đà Nẵng, Đà Lạt.
Còn tại thị trường quốc tế, các tour đi Thái Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, Dubai, châu Âu.
Cũng được quan tâm đặt nhiều trong đợt này.